Kỳ nghỉ Tết năm nay kéo dài tới 9 ngày, chính vì thế mà nhiều gia đình đã lựa chọn việc đi du lịch để tận hưởng không khí Tết một cách mới lạ.
Trong hành trình du xuân năm nay, các tỉnh Nam Trung Bộ là điểm đến của nhiều du khách trong và ngoài nước.
Thế nhưng rất nhiều điểm vui chơi, dịch vụ ăn uống dường như đã quá tải do số lượng khách tăng đột biến.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Stellia Resort, một trong những điểm đến mới nằm bên bờ biển thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Dự kiến ban đầu, trung bình mỗi ngày Tết, điểm du lịch này sẽ đón khoảng 1.000 lượt du khách.
Thế nhưng chỉ tính từ mùng 1 đến mùng 3 Tết, nơi đây đã đón đến gần 6.000 lượt khách, một con số nằm ngoài sức tưởng tượng.
Những cái trò chơi nó mang tính chất dân gian như là đập niêu, kéo co, nhảy sạp, vân vân.
Để cho lượng khách ngoài cái đó là những cái trò chơi tăng thêm để ôn lại những cái truyền thống, cái trò chơi truyền thống của dân tộc.
Các địa điểm du lịch trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã lên kế hoạch dự phòng lượng khách đến sẽ tăng đột biến trong những ngày Tết.
Nhưng tất cả đều bị động.
Nhiều nơi người đến không có chỗ để ngồi hoặc chờ được phục vụ quá lâu, nhất là ăn uống, đành quay trở ra tìm nơi khác.
Những điểm tham quan thắng cảnh thiên nhiên nổi tiếng, lượng khách đổ về còn đông hơn.
Tại gành Đá Đĩa, danh thắng cấp quốc gia, trong hai ngày mùng 1 và mùng 2 Tết có đến hơn 1.000 lượt du khách tham quan.
Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên, từ trước Tết đã công bố đường dây nóng để du khách phản ánh kịp thời tình trạng tăng giá quá cao.
Vì vậy, qua kiểm tra thực tế, phần lớn các điểm phục vụ ăn uống, giá dịch vụ chỉ tăng từ 15 đến 20% so với ngày thường.
Mức giá này được du khách cho là hợp lý.